Cũng liên quan đến ma túy, Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa và đội đoàn đặc nhiệm miền Bắc.
Cục Phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng Việt Nam phối hợp với Ban Chỉ huy An ninh tỉnh Hủa Phăn Lào.
Vừa đấu tranh thành công chuyên án, bắt hai vụ bốn đối tượng, thu giữ hơn 39.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào hồi 16 giờ 30 phút ngày 10 tháng 8 năm 2015, tại bản Na Liêu, huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Lực lượng chức năng bắt giữ Thảo Giang Hơ, sinh năm 1960, trú tại bản Na Liêu, huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Tang vật thu giữ gồm 4 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Nang Chư Hơ, sinh năm 1965.
Và con trai là Thảo Vi Tho, sinh năm 1980, trú tại bản Na Liêu, huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Tang vật thu giữ là 27.400 viên ma túy tổng hợp, 200 gram heroin, 27.600 đô la Mỹ.
Triệu kiếp Lào và một số tang vật khác.
Đến 20 giờ cùng ngày, tại khu vực bản Phan Xây, huyện Sầm Nưa, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ một đối tượng.
Là Chong Va Tho, trú tại bản Bông, huyện Mường Xón, tỉnh Hủa Phăn, Lào, đang trên đường vận chuyển ma túy đến Sầm Nưa tiêu thụ.
Tang vật thu giữ 12.000 viên ma túy tổng hợp và một điện thoại di động.
Hiện Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa chỉ đạo lực lượng chức năng củng cố hồ sơ điều tra mở rộng vụ án.
Bàn giao người, tang vật cho cơ quan chức năng Lào xét xử theo quy định.
Việc đấu tranh thành công chuyên án đã góp phần chặt đứt đường dây vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Từ Sầm Nưa, Hủa Phăn, Lào đi Na Mèo, Thanh Hóa, Việt Nam.